Dù tình hình có dấu hiệu tốt nhưng nhất định không được chủ quan.
Cần quyết liệt trong thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Là thông điệp được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID diễn ra vào ngày hôm nay.
Đến thời điểm này chúng ta đã có 91 trường hợp khỏi bệnh.
Trong đó 75 trường hợp tiếp tục được theo dõi tại các cơ sở y tế.
Hiện Việt Nam có số mắc đứng thứ 98 trong số 210 các quốc gia và vùng lãnh thổ đã ghi nhận trường hợp mắc covid mười chín.
Phần lớn các trường hợp mắc ghi nhận tại Việt Nam là trường hợp xâm nhập từ nước ngoài với 62.
Việt Nam đang kiểm soát tốt tình hình dịch với việc thực hiện triệt để các biện pháp cách ly.
Quản lý các trường hợp từ nước ngoài trở về, các trường hợp tiếp xúc vòng 1, vòng 2 và áp dụng biện pháp cách ly xã hội.
Tuy nhiên, tại cuộc họp, Bộ Công an cho rằng chưa thể yên tâm và chủ quan được.
Vì công tác nhập cảnh, kiểm soát các đối tượng nước ngoài vào nước ta còn nhiều lỗ hổng.
Ban chỉ đạo đề nghị thời gian tới cần ra soát chặt chẽ người nước ngoài hiện đang ở Việt Nam.
Cùng với đó, Bộ Y tế cũng đã ra công điện khẩn gửi các cơ sở y tế về nâng cấp mức độ kiểm soát dịch ngay từ ban đầu.
Coi các bệnh nhân đến khám chữa bệnh đều là đối tượng nguy cơ, tiến hành phân luồng xét nghiệm, tránh lây nhiễm chéo tại cơ sở y tế.
Dự báo trong thời gian tới có thể sẽ xuất hiện thêm một số trường hợp mắc mới.
Nhưng với chính sách cách ly toàn xã hội, số ca mắc ở Việt Nam sẽ không tăng cao.